Để cùng chia sẻ khó khăn với các người nghèo có hoàn cảnh khó khăn do bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Những ngày gần đây, tại nhiều địa phương trong cả nước đã đưa vào hoạt động máy ATM gạo phục vụ nhu cầu của người dân.
Mô hình máy ATM gạo phát miễn phí cho người dân có hoàn cảnh khó khăn chống dịch trên địa bàn toàn tỉnh.
Khi người dân đến lấy gạo, phải thực hiện đúng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 như đeo khẩu trang.
Xếp hàng theo thứ tự, giữ khoảng cách 2 mét để phòng dịch bệnh.
Ban tổ chức đã bố trí các vạch làm dấu các ô để người dân đứng cách nhau ở mức an toàn.
Và mỗi người sẽ được nhận một suất gạo là 2 kg.
Tính tới thời điểm hiện tại, số lượng gạo mà các mạnh thường quân, nhà hảo tâm, các đơn vị, cá nhân, doanh nghiệp.
Hỗ trợ cho cây ATM cho bà con được phân phát trong những ngày tới nhằm mục đích.
Một miếng khi đói bằng một gói khi no, phát huy truyền thống tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách của dân tộc.